Cơ quan cảnh sát điều tra, các đối tượng đã khai nhận hành vi tấn công các cán bộ công an huyện Gia Bình đang làm nhiệm vụ kiểm tra xử lý nồng độ cồn trên địa bàn. Theo đó, do lo sợ bị xử lý vì có vi phạm, cùng với việc say xỉn không làm chủ được bản thân, dẫn đến vụ việc trên, đến nay các đối tượng đều rất hối hận về hành vi của mình. Trao đổi về việc thời điểm xảy ra vụ việc, các đối tượng trên cũng sử dụng điện thoại để quay clip, liên tiếp cho rằng mình bị lực lượng công an tấn công. Vị này khẳng định không có chuyện lực

tại chốt kiểm tra nồng độ cồn cho công an thành phố bắc cạn xử lý
Trúc có nồng độ cồn 0,442 mg trên một lít khí thở. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gia Bình đang củng cố hồ sơ để khởi tố vụ án, khởi tố hai đối tượng trên về hành vi chống người thi hành công vụ. Sáng ngày 16 tháng 5 năm 2023, tin từ Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bắc Kạn cho biết, đơn vị đã tiến hành tạm giữ và bàn giao đối tượng chống người thi hành công vụ tại chốt kiểm tra nồng độ cồn cho Công an thành phố Bắc Kạn xử lý. Trước đó, hồi 20 giờ 50 phút ngày 15 tháng 5 năm 2023, tại km 159 trên quốc lộ 3, đường Chiến Thắng Phủ Thông,
Phường Nguyễn Thị Minh Khai, thành phố Bắc Kạn. Tổ công tác của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bắc Kạn làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Phát hiện một người đàn ông điều khiển xe máy có dấu hiệu đã sử dụng rượu bia nên ra hiệu lệnh dừng xe kiểm tra.
Tài xế điều khiển xe máy là Nguyễn Văn Minh, sinh năm 1954, trú tại thành phố Bắc Kạn.
Qua kiểm tra nồng độ cồn, cảnh sát giao thông xác định người này vi phạm ở mức 0,943 mg trên lít khí thở.
Đây là mức vi phạm rất cao, cao gấp 2,5 lần mức vi phạm cao nhất được quy định tại Nghị định 100 NDCP về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ, đường sắt.
Tổ công tác thông báo cho ông Minh biết đã vi phạm quy định về nồng độ cồn khi điều khiển phương tiện giao thông.
Tuy nhiên, ông Minh không hợp tác và bỏ đi ra ngoài.
10 phút sau, ông này quay lại vị trí tổ công tác làm nhiệm vụ.
Và áp sát vị trí thiếu tá Dương Xuân Kiệm đang viết biên bản, bất ngờ dùng con dao nhọn tấn công thiếu tá Kiệm gây thương tích nặng.
Ngay lập tức tổ công tác đã vô hiệu hóa, tước hung khí của ông Minh và đưa thiếu tá Kiệm đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Bắc Kạn.
Sau đó được chuyển đến Bệnh viện Trung ương Thái Nguyên để tiếp tục cấp cứu và điều trị.
Ngay sau khi tiếp nhận báo cáo, Giám đốc Công an tỉnh Bắc Kạn đã chỉ đạo cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố.
Phối hợp với các lực lượng liên quan tiến hành khám nghiệm hiện trường, thu thập tài liệu, vật chứng liên quan và lập biên bản bắt người phạm tội quả tang về hành vi chống người thi hành công vụ.
Đồng thời, Công an thành phố Bắc Kạn đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Văn Minh.
Tại cơ quan công an, đối tượng đã khai nhận hành vi phạm tội chỉ vì bực tức do bị tổ công tác dừng xe kiểm tra nồng độ cồn.
Nên đã đi mua hai con dao nhọn và quay lại để trả thù.
Hành vi táo tợn của Nguyễn Văn Minh khiến nhiều người theo dõi thông tin không khỏi bức xúc, đồng thời thắc mắc rằng đối tượng này sẽ phải đối mặt với hình phạt nào.
Theo nội dung đăng tải trên báo điện tử Pháp luật Tp Hcm với tiêu đề.
Người đàn ông vi phạm nồng độ cồn đâm cảnh sát giao thông trọng thương có thể đối diện hình phạt ra sao?
Luật sư Lê Nguyên Hòa, đoàn luật sư Thành phố Hồ Chí Minh phân tích, việc sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông đã là hành vi vi phạm pháp luật.
Thêm vào đó, hành động tài xế dùng dao đâm trọng thương một thiếu tá cảnh sát giao thông có thể bị xem xét truy cứu trách nhiệm hình sự với tội danh.
Tội chống người thi hành công vụ, theo Điều 330 Bộ Luật Hình sự 2015 được sửa đổi bổ sung năm 2015.
Cụ thể, Điều 330 quy định tội chống người thi hành công vụ.
Người nào dùng vũ lực, đe dọa dùng vũ lực hoặc dùng thủ đoạn khác.
Cản trở người thi hành công vụ thực hiện công vụ của họ hoặc ép buộc họ thực hiện hành vi trái pháp luật.
Thì bị phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm.
Luật sư Hòa nhấn mạnh, như vậy, hành vi đâm trọng thương được coi là hành vi đã dùng vũ lực để làm cản trở người thi hành công vụ, thực hiện công vụ của họ.
Ở đây, cụ thể là dùng hung khí là dao để đâm cảnh sát giao thông để cản trở việc họ thực hiện nhiệm vụ.
Cũng theo luật sư thuộc đoàn luật sư Tp Hcm, hành vi trên còn có thể bị áp dụng đối với tội.
Tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
theo điều một trăm ba mươi bốn bộ luật hình sự hai nghìn mười năm
Luật sư Nguyên Hòa nhận định, như vậy, có thể đối với hành vi trên.
Thì tài xế có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự về tội chống người thi hành công vụ.
Theo Điều 330 Bộ Luật Hình sự 2015.
Hình phạt đối với tội danh này thấp nhất thì bị phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm.
Mức phạt tù cao nhất là 7 năm tù giam hoặc tội cố ý gây thương tích.
Theo điều 134 Bộ luật Hình sự 2015, với mức phạt tù thấp nhất là bị.
Phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm và cao nhất là chung thân.
Bên cạnh đó, luật sư Hòa cũng phân tích, tài xế còn phải bồi thường thiệt hại cho chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Mức bồi thường sẽ bao gồm bồi thường về vật chất và bồi thường về tinh thần.
Mức bồi thường về tinh thần do các bên thỏa thuận, nếu không thỏa thuận được.
Thì mức bồi thường tinh thần sẽ là không quá 100 lần mức lương cơ sở do nhà nước quy định.
Đồng thời trong vụ việc này cần phải có kết luận giám định thương tật của thiếu tá cảnh sát giao thông.
Để có căn cứ xử lý đối với hành vi trên.
Hiện đối tượng đã khai nhận hành vi phạm tội và vụ việc vẫn đang được cơ quan chức năng tiến hành điều tra làm rõ.
Giám đốc Công an tỉnh Bắc Kạn đã chỉ đạo cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Bắc Kạn.
Phối hợp với các lực lượng liên quan tiến hành khám nghiệm hiện trường, thu thập tài liệu, vật chứng liên quan.
Và lập biên bản bắt người phạm tội quả tang về hành vi chống người thi hành công vụ. Đồng thời, Công an thành phố.
Bắc Kạn ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Văn Minh.
Có thể thấy, nếu như ông Minh chấp nhận mức phạt ban đầu cho hành vi quy định về nồng độ cồn.
Khi điều khiển phương tiện giao thông thì mọi việc đã có thể kết thúc.
Nhưng ma men này đã không kiềm chế được cơn nóng giận, để rồi giờ đây có nguy cơ phải đối mặt với một lúc.
Hai tội danh là chống người thi hành công vụ và cố ý gây thương tích.
Giữa vi phạm hành chính và vi phạm hình sự vốn chỉ có ranh giới mong manh như vậy mà thôi.
Tình trạng vi phạm nồng độ cồn khi tham gia giao thông vẫn thường xuyên xuất hiện trong cuộc sống.
Gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe, tính mạng của người tham gia giao thông và an ninh trật tự xã hội.
Hy vọng lực lượng chức năng sẽ có những biện pháp xử lý nặng tay hơn nữa đối với các trường hợp vi phạm.
Nhằm củng cố trật tự giao thông, xã hội.
Quay trở lại với vụ việc mới đây xảy ra trên phố Trần Cung.
Liệu nữ tài xế sẽ phải đối diện với mức hình phạt như thế nào?
Chúng tôi sẽ cập nhật khi có thông tin mới nhất.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.